Mở đầu là những tin tức an ninh trật tự.
Công an thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Thế Trình.
Trú tại huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng về hành vi trộm cắp tài sản.
Nguyễn Bật Đức, Đào Văn Huy cùng chú tại huyện Khói Châu của tỉnh Hưng Yên về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ngày hai tháng 12, Trình trộm cắp một chiếc xe nhà máy nhãn hiệu Honda Airblade trên địa bàn phường Bãi Cháy.
Sau đó mang đến một cửa hàng sửa chữa xe máy nhờ Nguyễn Đức Huy thay khóa, mài nhẵn số khung số máy.
Khi Huy vừa thay ổ khóa xong thì bị lực lượng công an kiểm tra và bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Trình khai nhận đã trộm cắp 12 xe máy ở nhiều địa phương, trong đó có Quảng Ninh và Hải Phòng.
Để tránh bị phát hiện, sau khi trộm cắp được, Trình mang xe đến các hiệu sửa xe mài nhặn số khung số máy. Con lại đi xa thế
Rồi nhờ Huy bán cho Nguyễn Bật Đức để tiêu thụ.
Hiện công an thành phố Hạ Long đã thu giữ được 12 chiếc xe máy là tang vật của các vụ trộm cắp.
Đang sang chiết sản xuất hơn 1 tấn mì chính và hạt nêm Knorr giả.
Đối tượng Nguyễn Hữu Chiến trú tại huyện Triệu Sơn của tỉnh Thanh Hóa đã bị bắt quả tang.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng thu giữ thêm 10 kg túi giả nhãn mác các loại.
Một máy ép túi ni lông cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Hữu Chiến khai nhận đã thường xuyên sản xuất.
Buôn bán mì chính hạt nêm giả bằng thủ đoạn mua mì chính hạt nêm từ Trung Quốc.
Loại 25 kg rồi về đóng bao ni lông nhỏ để bán cho các cửa hàng tạp hóa bán lẻ.
Trên địa bàn huyện Triệu Sơn và huyện Thọ Xuân.
Năm hộ dân thuộc thôn 1 xã Trà Mai, huyện Nam Trà My của tỉnh Quảng Nam.
Có nhà bị sạt lở.
Mưa lớn những ngày vừa qua đã được chính quyền và lực lượng chức năng di rời đến nơi an toàn.
Tại hiện trường, nhà của 5 hộ dân bị siêu vẹo, tường nhà nứt toác nhiều điểm.
Nền nhà bị bung lên rất nguy hiểm, có nguy cơ đổ sập bất cứ khi nào.
Ngay sau đó, 5 hộ dân đã được di rời đến nơi an toàn.
Hiện tại trên địa bàn huyện Nam Trà My mưa lớn vẫn đang tiếp diễn khó lường.
Ngoài lực lượng cốt cán của huyện, xã thì các khu dân cư cũng tự thành lập tổ tự quản phòng chống thiên tai.
Phối hợp với các đơn vị thi công trên địa bàn sẵn sàng chủ động máy móc phương tiện.
Để tham gia giải phóng sạt lở đất đá trên các trục đường giao thông nhằm tránh tình trạng bị cô lập.
Vâng, cũng trong ngày hôm nay thì huyện Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi đã huy động phương tiện cơ giới, nhân lực.
Đây là tuyến sạt lở lớn nhất trên địa bàn huyện Ba Tơ.
Do ảnh hưởng của đợt mưa.
Lũ vừa qua gây chia cắt 150 hộ dân và cơ quan trường học trên địa bàn.
Tạo điều kiện để cán bộ, nhân dân và học sinh có thể đi lại được.
9 ngày nay, mỗi lần qua đoạn đường này, người dân, cán bộ và giáo viên, học sinh ở xã Bảo Giang.
Đi lại trước nguy cơ núi lở mất an toàn.
Hôm nay điểm sạt lở núi được khắc phục, ai cũng cảm thấy vui mừng.
Khi chưa khắc phục khó khăn thì cái tình hình mà đi lại đây thì nó vô cùng khó đối với lại lực lượng giáo viên cũng như là các em học sinh.
Còn bữa nay thì khắc phục như thế này là tương đối tốt rồi đấy. Nói chung là rất là mừng.
Do mưa lớn kéo dài, vào đêm ngày 9 tháng 12, gần 1.000 mét khối đất đá bị sạt lở.
Vùi lấp hơn 50 mét mặt đường, gây chia cắt hoàn toàn xã Ba Giang đến trung tâm huyện.
Cán bộ công tác tại đây và nhân dân gặp rất nhiều khó khăn, nhất là những lúc ốm đau, bệnh tật.
Bây giờ con bị đau thì đi không có được, con đi học đi không có được, bây giờ rất là khó khăn, bây giờ họ đi làm khắc phục lại, bây giờ rất vui đi được. Trong đợt mưa lũ vừa.

trong đợt mưa lũ vừa qua trên địa bàn huyện ba tơ đã xảy ra hơn ba mươi điểm sạt lở lớn nhỏ
Gây ảnh hưởng lớn đến giao thông và thiệt hại tài sản công ở một số địa phương.
Vì chân đất tại tuyến đường này không ổn định và mạch nước ngầm từ trong đất nên sau 9 ngày bị sạt lở.
Huyện Ba Tơ mới tiến hành khắc phục được.
Xã Ba Giang thì phải nói rằng một xã có địa hình rất là phức tạp, đồi.
Hàng năm thì cái vấn đề sạt lở trên địa bàn xã Ba Giang xảy ra thường xuyên.
Mong muốn rằng trong thời gian tới, các cấp lãnh đạo cấp trên tạo điều kiện hỗ trợ kinh phí và khảo sát.
Để thực hiện một khu tái định cư để đưa trạm y tế, trụ sở ban nhân dân xã và trường học về cái khu an toàn.
Hiện chính quyền huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi vẫn đang chỉ đạo tiếp tục hốt dọn.
Ổn định cuộc sống trở lại của người dân sau mưa lũ, sạt lở núi.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết hơn 10 tháng đầu năm 2018 đã có 50 bệnh nhân được Quỹ bảo hiểm y tế.
Thanh toán chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế từ gần 830 triệu đồng cho tới 4,7 tỷ đồng.
Cụ thể, Quỹ bảo hiểm y tế đã chi trả cho 33 người số tiền khám chữa bệnh bảo hiểm y tế từ 1 tỷ đồng trở lên.
Hai người khác được chi trả số tiền cao từ 800 triệu đến dưới 1 tỷ đồng, một người được trả mức 4,7 tỷ đồng.
Trong số này có cả bệnh nhân là đối tượng bảo trợ xã hội.
Thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho thấy chỉ riêng trong 10 tháng đầu năm.
Gần 147 triệu lượt người tham gia khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Ước chi của lĩnh vực này là hơn 80,9 nghìn tỷ đồng.
của trường phổ thông dân tộc nội chú giai đoạn hai nghìn tám hai nghìn mười tám
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ nhấn mạnh vụ việc xâm hại tình dục học sinh vừa qua.
Gây sự phẫn nộ trong dư luận, là hồi chuông cảnh tỉnh về đạo đức của các thầy cô giáo.
Trong trường phổ thông dân tộc nội trú.
Hiện nay, toàn quốc có 315 trường dân tộc nội trú.
Trong hệ thống trường này, hiện cả nước có gần 900 cán bộ quản lý với 12.765 giáo viên giảng dạy.
Chế độ làm việc của cán bộ quản lý.
Giáo viên trường phổ thông dân tộc nội trú cũng có nhiều khác biệt.
Bên cạnh việc phải thực hiện kế hoạch dạy học theo quy định.
Thì còn phải hướng dẫn học sinh sinh hoạt nội trú.
Ăn, ở, hướng dẫn học sinh tự học, học tiếng dân tộc.
Cũng chính vì thế, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ nhấn mạnh.
Đội ngũ giáo viên này hết sức quan trọng, đòi hỏi cao về chuẩn mực đạo đức.
Tôi đề nghị các đồng chí quan tâm đối với các cháu ở các trường dân tộc nội trú xa nhà, thiếu sự chăm sóc của bố mẹ.
Thì các thầy cô đóng vai trò bố mẹ.
Mà các thầy cô không gương mẫu.
Thậm chí có những hành vi rất phi đạo đức như thế thì không thể chấp nhận được.
Đành rằng đấy không phải tất cả, là cá biệt thôi.
Nhưng nếu chúng ta mà không chú trọng đúng mức.
Đến cái quan tâm đến giáo dục đạo đức lối sống.
Rèn luyện thường xuyên trong cái đội ngũ này.
Thì chắc là không phải là một hai trường hợp như là báo chí nêu.
Cho nên cái công tác về giáo dục đạo đức lối sống.
Nâng cao cái trách nhiệm của các thầy cô trong các trường phổ thông dân tộc nội trú.
Thì tôi đề nghị các đồng chí quan tâm.
Để nâng cao cái chất lượng đội ngũ này bên cạnh cái chuyên môn nghiệp vụ.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng nhấn mạnh.
Nếu như đội ngũ giáo viên này không chuẩn.
Không rèn luyện đạo đức thường xuyên sẽ dẫn đến một số giáo viên.
Không đáp ứng yêu cầu về chuẩn mực đạo đức.
Từ nhận thức đến hành động.
Dẫn đến sự vụ rất đau lòng như vừa qua ở trường nội trú Thanh Sơn, Phú Thọ.
Mặc dù phòng chống, giới thiệu giáo dục giới tính là cần thiết.
Nhưng ở phía người bị hại thì nhà trường.
Sự gương mẫu của các thầy cô là rất quan trọng.
Vâng, liên quan về vấn đề xâm hại tình dục trẻ em.
Trong thời gian vừa qua thì nhiều vụ việc đã được đưa ra ánh sáng.
Và kẻ xâm hại bị pháp luật trừng trị.
Nhưng cũng có nhiều vụ việc vẫn nằm trong bóng tối.
Mà chính các nạn nhân không dám.

Chính điều này đã khiến dư luận ngày càng phẫn nộ.
Và cũng cho thấy vẫn còn nhiều lỗ hổng.
Trong cơ chế bảo vệ trẻ em trước nạn xâm hại tình dục.
Hàng loạt vụ việc xâm hại tình dục học sinh.
Xảy ra ở nhiều địa phương trên cả nước như.
Thầy Táo giật hồ 9 học sinh.
Ở một trường tiểu học huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Thầy giáo ở Quảng Nam xâm hại ba học sinh tiểu học.
Thầy giáo có hành vi dâm ô nhiều nữ sinh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và gần đây nhất là câu chuyện xảy ra.
Tại một trường nội trú huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Điều này làm ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến tâm sinh lý của các em.
Thế nhưng điều đáng nói.
Những vụ việc này học sinh lại không dám lên tiếng.
Vì sao lại như vậy?
Tại vì chắc là các bạn cũng một phần là sợ thầy ạ.
Nên là mấy các bạn cũng không dám lên tiếng.
Hành vi đấy của thầy.
Mà cũng do các em nhỏ tuổi quá chưa nhận thức được.
Nên là các em cũng không thể nói được với người khác.
Các em vẫn còn lo sợ.
Thầy giáo sẽ làm gì mình.
Theo chuyên gia Nguyễn Trọng An.
Điều này cho thấy không chỉ việc thiếu kiến thức.
Về xâm hại tình dục của học sinh.
Mà nguyên nhân của nó là do lỗ hổng rất lớn.
Trong giáo dục gia đình và nhà trường.
Nguyên nhân thì có nhiều.
Nhưng tôi vẫn muốn nhấn mạnh vào cái nguyên nhân.
Đó là giáo dục gia đình.
Vì cái giáo dục gia đình của chúng ta bị coi nhẹ.
Không ai quan tâm đến.
Cho nên là tất cả các bậc làm cha làm mẹ.
Kể cả các em bé đều không có một tí kỹ năng.
Kiến thức nào để tự bảo vệ mình.
Và bảo vệ trước bạo lực cũng như xâm hại.
Đấy, làm thế nào bây giờ chúng ta phải đẩy mạnh.
Cái vấn đề giáo dục gia đình.
Nên tất cả các bậc cha mẹ đều có được.
Các kỹ năng, các kiến thức để bảo vệ con mình được an toàn.
Không chỉ là an toàn vấn đề tai nạn thương tích.
Ở đây an toàn, không bị bạo lực và xâm hại.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng.
Vấn đề thực thi pháp luật trong bảo vệ chăm sóc trẻ em.
Cũng còn nhiều bất cập.
Dù có tới tận 17 cơ quan bảo vệ trẻ em.
Nhưng việc kết nối giữa những cơ quan này.
Với trường học còn lỏng lẻo.
Thậm chí nhiều địa phương không có.
Vì vậy khi xảy ra, các cơ quan này mới vào cuộc.
Chứ không hề có cơ chế nào bảo vệ trước đó.
Cứ nói bảo vệ quyền của trẻ em, bảo vệ trẻ em.
Nhưng thực chất khi có vụ việc chúng ta.
Mọi người mới nhảy vào.
Cái đó là không đúng.
Nhất là vùng dân tộc, vùng các cái trường nội trú.
Vấn đề trẻ em gái, trẻ em trai.
Tất cả đều phải có một cái.
Quy trình bảo vệ, quy trình phát hiện thật sớm để xử lý.
Năm trước thì là một bảo vệ của một trường nội trú.
Đối với một học sinh gái ở cấp 1.
Cái đó là không được. Có phải không nào?
Thì bây giờ tôi cho qua cái vụ này.
Chúng ta cũng phải nhìn nhận cái vấn đề đó.
Sự im lặng không dám lên tiếng của học sinh.
Cùng với lỗ hổng trong cơ chế.
Đã tạo điều kiện cho nạn xâm hại tình dục trong nhà trường.
Cũng qua những vụ việc trên.
Đặt ra cho ngành giáo dục phải có những thay đổi căn bản.
Trong khâu tuyển dụng và đào tạo.
Đặc biệt, nhiều chuyên gia khuyến nghị.
Việc tuyển sinh vào sư phạm hiện nay.
Mới chỉ căn bản dựa trên kiến thức về môn học.
Còn việc phải đánh giá tư chất của họ như thế nào?
Có phù hợp với nghề hay không.
Thì vẫn còn chưa làm được.
Tiếp theo sẽ là những thông tin văn hóa giải trí.
đáng chú ý trong dịp sống hai mươi bốn trên bảy
Bộn bề cơm áo gạo tiền vẫn đang là quan tâm hàng đầu.
Của đại đa số người dân Việt.
Riêng sức khỏe, đặc biệt là tầm soát sức khỏe định kỳ.
Gần như không được người dân chú trọng đến.
Đói ăn rau, đau uống thuốc.
Chỉ đến khi thực sự có bệnh.
Người dân mới tìm đến bệnh viện.
Lối sống hiện đại như thức khuya, ăn uống không khoa học.
Làm việc quá sức, căng thẳng, stress.
Ít có thời gian chăm sóc bản thân.
Khiến con người có nguy cơ cao mắc các bệnh về tim mạch.
Đột quỵ, huyết áp cao, tiểu đường, ung thư.
Theo thống kê, cứ 4 phụ nữ thì có một người tử vong vì các bệnh tim mạch. 59.
Phụ nữ trên 65 tuổi mắc các bệnh viêm khớp, v v.
Phần đông người dân vẫn mang tâm lý bệnh nặng mới đi khám.
Còn nhẹ thì chỉ cần mua thuốc về uống.
Hiện nay người dân mình là với quan niệm cũ là có bệnh đi khám.
Không có bệnh không đi khám.
Và không bao giờ hiểu được cái là khám tầm soát là như thế nào.
Và khám tổng quát như thế nào.
Thứ nhất là mình nói đến cái bệnh mãn tính không lây.
Ví dụ như tăng huyết áp và đái tháo đường.
Mình giúp được người bệnh và người nhà người bệnh phát hiện sớm.
Và phòng ngừa sớm những cái bệnh ví dụ như đái tháo đường.
Nếu cha mẹ bị đái tháo đường thì mình khuyên con cũng nên đi tầm soát kiểm tra.
Và nếu có phát hiện cái nguy cơ thì mình khuyên người ta có cái chế độ ăn uống.
Sinh dưỡng và tập luyện phù hợp.
Mỗi năm Việt Nam có khoảng 150 người mắc ung thư mới.
Trong đó 70% phát hiện muộn và tử vong.
Thực tế, nếu có kế hoạch tầm soát bệnh định kỳ.
Có thể dễ dàng phát hiện sớm và kéo dài thời gian sống cho người bệnh.
Chính vì vậy, việc khám sức khỏe định kỳ giúp hiểu rõ nhu cầu của cơ thể.
Đồng thời tầm soát phát hiện bệnh ở giai đoạn khởi phát.
Tránh tình trạng để bệnh tiến triển nặng và gây khó khăn cho điều trị.
Cũng như tốn kém về chi phí.
Ngoài ra, khám sức khỏe định kỳ giúp loại bỏ các yếu tố làm tăng nguy cơ nhiễm bệnh.
Phòng tránh bệnh an toàn.
Phòng bệnh luôn luôn là có giá trị cao hơn so với chữa bệnh.
Và cái chi phí nó rất là thấp.
Tầm soát, phát hiện sớm những cái yếu tố nguy cơ.
Và giúp người bệnh giảm thiểu đi được cái chi phí điều trị.
Cái thiệt hại về bệnh tật cũng giống như là về cái chi phí hàng tháng, hàng năm mà bệnh nhân phải chi trả.
Không dễ nhận ra những biến đổi của cơ thể, đôi khi chỉ với một triệu chứng nhỏ thoáng qua.
Nhưng nếu không để.
Ý quan tâm thì có thể để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Thay đổi để có thói quen sống lành mạnh và chủ động tầm soát sức khỏe định kỳ.
Là cách để có cuộc sống khỏe mạnh, hạnh phúc.
Và chủ động hạn chế các gánh nặng kinh tế khi điều trị bệnh.
Sau những lùm xùm và tranh chấp, sáng nay.
Chủ đầu tư chung cư The Park Residence đã có buổi làm việc với cư dân.
Dưới sự chủ trì của Ủy ban Nhân dân xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Buổi đối thoại với cư dân chung cư The Park Residence diễn ra hết sức căng thẳng.
Bởi những bức xúc của cư dân về các vấn đề như an toàn phòng cháy chữa cháy.
Các hạng mục công trình xuống cấp nghiêm trọng.
Vật liệu lắp đặt trong căn hộ bị chủ đầu tư tự ý thay đổi không đúng với chất lượng.
Theo nội dung hợp đồng đã mua bán.
Không dừng lại ở đó, các cư dân cũng cho biết đến nay đã gần 2 năm.
Tính theo thời gian nhận thông báo bàn giao nhà.
Cư dân vẫn chưa được chủ đầu tư cung cấp bất kỳ thông tin nào.
Và biên bản chấp nhận nghiệm thu bàn giao đưa công trình vào sử dụng.
Và chưa được thành lập ban quản trị chung cư.
Bức xúc đỉnh điểm của người dân là nhiều lần liên hệ để tìm hiểu thông tin.
Với phía chủ đầu tư nhưng đều bị né tránh.
Bàn giao gần 2 năm rồi, bây giờ chưa có thông tin gì hết.
Và cư dân đã nhiều lần làm đơn, làm biên bản cho bên quản lý ở CBRE.
Thì ban quản lý không trả lời, không thông báo gì với cư dân hết.
Gửi làm biên bản xong vẫn im lặng.
Thứ nhất là phải lắp đèn lại cho cư dân.
Thứ hai, lắp lại hàng rào an ninh.
Thứ ba là xử lý cái tầng hầm.
Bây giờ những cái dầm tầng hầm nứt nhiều lắm.
Việc bàn giao chậm phạt tính như thế nào?
Thứ hai, đối với trường hợp những người mà sẽ thanh lý hợp đồng.
Nếu như người ta muốn như anh nói hồi nãy là anh sẽ trả lại 100% tiền.
Cộng với lãi suất ngân hàng.
Vậy đối với những cái người mà vay ngân hàng thì cái khoản thiệt hại tài chính đó ai chịu?
Tại buổi làm việc, Ủy ban Nhân dân xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè cho biết.
Chung cư The Park Residence được xây dựng vào năm 2009.
Do công ty Phú Hoàng Anh làm chủ đầu tư.
Nhưng đến năm 2014, dự án này được công ty cổ phần kinh doanh quốc tế MIK mua lại.
Nhưng vẫn để tên chủ đầu tư là Phú Hoàng Anh.
Theo thông tin từ thanh tra Sở Xây dựng, tháng 6 năm 2000.
Chủ đầu tư dự án này đã bị phạt vì đưa dân vào ở trong khi dự án chưa hoàn thành.
Chưa được Bộ Xây dựng chấp nhận nghiệm thu đưa vào sử dụng.
Chúng tôi không muốn là kết thúc một mối quan hệ với khách hàng như vậy.
Và như trong buổi họp ngày hôm nay, chúng tôi cũng đã cam kết rằng là.
Nếu trong trường hợp khách hàng họ không muốn tiếp tục với chúng tôi.
Thì chúng tôi sẽ trả lại tiền cho khách hàng và chúng tôi sẽ đền bù lại.
Bằng cái chi phí mà tài chính và cái tiền bằng cái chi phí lãi tiền gửi cho khách hàng.
Phía cư dân cho rằng mặc dù chung cư này vẫn tồn tại nhiều vấn đề bất cập.
Nhưng mong mỏi lớn nhất của cư dân là được nhận nhà để yên tâm sinh sống và làm việc.
Đồng thời với những trường hợp không muốn lấy nhà vì chủ đầu tư đã bàn giao trễ.
Sẽ được lấy lại toàn bộ số tiền đã mua nhà.
Và lãi suất tính từ thời điểm làm hợp đồng mua bán đến nay.
Chủ đầu tư là ông Đặng Đình Tuấn cũng cho biết sẽ giải quyết những yêu cầu.
Của phía cư dân dưới sự giám sát của Ủy ban Nhân dân xã Phước Kiển.
Đường Nguyễn Văn Chiêm, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh có một cậu bé 17 tuổi.
Tính tình vui vẻ, ngày ngày cứ chạy qua chạy lại hai bên đường.
Vừa bán nước phụ ngoại, vừa bắt cái ghế nhỏ làm bàn học để chú bảo vệ dạy cho cái chữ con số.
Ai đi qua cũng ngoái nhìn hình ảnh dễ thương của lớp học giản dị bên vỉa hè này.
Ai bờ g ra sắc rái bé gái nhà ngói bé gái a ngờ nga ngà voi. Dạ em tên Hoàng Phước, em sống ở số 9 Trường Long Sơn. Em sống.
Hiện tại sống ở ngoài.
Bé nó cũng theo bà ra bán sáng 10:30 tới 3:30.
Cháu sinh 2001 đó cô.
Gia đình của cha mẹ cháu thì cũng khó khăn.
Rồi cũng ly dị nay cũng gần 8-9 năm rồi.
Cha nó không có lui tới gì nữa.
Cháu học được lớp 1 rồi lên tới lớp 2 thì cháu chữ kém quá.
Với khả năng của bà không có lo cho cháu nổi đó.
Cái bà cho đó cháu tạm nghỉ luôn.
Em nhờ chú chạy cho em à. Tại.
Chú có hứa em là chú chỉ em học.
Cái em nhắc thì chú hứa rồi chú chạy luôn à.
Chỉ chữ với chữ trước xong rồi mới toán ạ.
Chú đó là giữ xe bên nhà hàng Thanh Niên đó cô.
Và ông thấy vậy là ông thương tình rồi ông dạy học rồi vậy.
Trong thời gian cháu phụ khi nào rảnh thì với lại ở bển vắng xe đó.
Chú giúp đỡ, chú dạy cho.
Rồi xong tới giờ bà về, bà dọn về.
Thì cháu đi về.
Không có thầy thì thôi nó về nhà nó học.
Về nhà tối nó mở bài nó học.
Tiếng Việt khó hơn.
Có dễ à.
Cộng trừ dễ à.
Còn nhân nó lại chia là chưa biết à.
Trước thì ông học thì em biết ít.
Chữ AI xong rồi tới.
Vui thôi ạ. Bây giờ.
Thì từ từ lên được rồi ạ.
Treo mấy cái quầy là như nước, đậu đen này kia đó.
Hay là há cảo súp cua.
Hồi đó cháu nó không có biết.
Mà bây giờ nó học được mấy bữa rồi.
Cháu nó biết đánh vần tờ chữ tờ chữ.
Ráp dần lại.
Tôi thấy nó hả như vậy tôi mừng lắm.
Là những cái con người mà nó đến lớn tuổi rồi.
Mà cháu học lớp 1 là giống như người ta thì tự ti.
Còn ngày đó còn hăng hái.
Nó học cũng vui mừng cho cháu.
Nhiều khi đừng có làm sự xúc động quá.
Xúc động quá thì cháu hay xỉu này kia nọ vậy đó.
Về nghề thì giờ chắc cháu cũng thích.
Nhưng mà không có khả năng.
Thì ba cũng mong muốn sao cho cháu đi học.
Mà nghề này kia cái nọ vậy đó chứ.
Cho cháu chở lên.
Người học tốt vậy thôi.
Cô cái bà không có thích gì.
Chia do sắc gió. Đó.
Gió từ tai mẹ.
Ru bé ngủ say.
Thay cho gió trời.
Chưa oi ả.
Bản tin nhịp sống 24/7 xin được kết thúc tại đây.
Và bây giờ, Thanh Trúc xin mời quý vị quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.
Trong phần tiếp theo.
Công an Hà Nội tăng cường nhiều giải pháp trấn áp tội phạm dịp.
Trong khi Pháp vẫn chưa thể dập tắt các cuộc biểu tình của phong trào áo vàng.
Thì làn sóng biểu tình đã và đang lan rộng sang nhiều quốc gia khác.

Xin được chuyển sang các tin tức chính trị quan trọng khác.
Ngày hôm qua, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Yên Bái.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã biểu dương, ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà Công an tỉnh Yên Bái đã đạt được trong thời gian qua.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu Công an tỉnh Yên Bái cần tiếp tục làm tốt công tác tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương các cấp.
Chủ động nắm chắc tình hình, làm tốt công tác phòng ngừa, triển khai có hiệu quả các mặt công tác công an, chủ động phối hợp với các cơ quan, ban ngành và lực lượng vũ trang, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Chú trọng làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đối với chủ trương đưa cán bộ công an chính quy về xã, đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh mục tiêu đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở cơ sở và phục vụ người dân tốt hơn, góp phần xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Cũng trong ngày hôm qua, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã dự hội nghị sơ kết công tác phối hợp đảm bảo an ninh trật tự khu vực giáp ranh 6 tỉnh Yên Bái, Bắc Kạn, Cao Bằng, Hà Giang, Tuyên Quang và Lào Cai năm 2018.
Năm qua, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở địa bàn giáp ranh 6 tỉnh được giữ vững và ổn định, không có vụ việc phức tạp kéo dài, đột xuất, bất ngờ xảy ra, không có điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận, đánh giá cao những đóng góp của lực lượng công an 6 tỉnh khu vực giáp ranh, đặc biệt là lực lượng trực tiếp làm việc ở cơ sở trong công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Đồng thời yêu cầu trong thời gian tới, Công an 6 tỉnh tiếp tục phối hợp chỉ đạo tổ chức, triển khai thực hiện nghiêm túc quy chế phối hợp đảm bảo an ninh trật tự khu vực giáp ranh đã được ký kết, mở rộng nội dung phối hợp trên tất cả các lĩnh vực kinh tế, Di cư tự do, tranh chấp, khiếu kiện về đất. văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh.

Từ ngày 16 tháng 12 năm 2018 đến ngày 15 tháng 2 năm 2019, công an các đơn vị địa phương đồng loạt ra quân tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh an toàn Tết Nguyên đán 2019 và các sự kiện lớn của đất nước.
Tại Hà Nội, lực lượng công an thủ đô đã triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ Công an.
Theo đó, nhiều biện pháp đấu tranh với tội phạm đã được triển khai và nâng cao hiệu quả các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn mầm mống của tội phạm phát sinh.
Xác định địa bàn ngoại thành huyện Thường.
Tín là địa bàn giáp ranh, tội phạm dễ lợi dụng để trung chuyển và hoạt động tại nội đô.
Chính vì vậy, Công an huyện Thường Tín đã tăng cường kiểm tra tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Từ những buổi kiểm tra như thế này, lực lượng công an nắm bắt được những thông tin tại cơ sở, đồng thời tổ chức tuyên truyền và nhắc nhở chủ cơ sở chấp hành nghiêm quy định của pháp luật.